Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ và tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã có buổi kiểm tra về tình hình xây dựng trình các văn bản quy định chi tiết luật pháp lệnh có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Hiện nay còn 10 văn bản hướng dẫn thi hành các luật có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đã quá hạn hơn 3 tháng và dự báo sẽ có 11 văn bản có hiệu lực thi hành từ mùng 1 tháng 7.
Nếu như không làm tốt sẽ tiếp tục quá hạn. Trong buổi kiểm tra vào sáng nay, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ nhận định sự quan tâm của lãnh đạo đến công tác xây dựng thể chế rất hạn chế. Công tác xây dựng thể chế rất hạn chế. Một cái việc rất quan trọng nhưng mà rất ít quan tâm. Các vụ pháp chế, các vụ pháp luật thì rất quan tâm và rất chú ý. Nhưng mà cái sự quan tâm của lãnh đạo tới cái việc này nó cũng hạn chế.
Trong sáng nay, tổ công tác đã nghe báo cáo giải trình về tình hình xử lý văn bản của các nghị định tại 9 luật liên quan được giao đến các bộ ngành soạn thảo hướng dẫn thi hành trình chính phủ.
Những nghị định nào được giao mà chưa trình thì phải báo cáo cụ thể lý do tại sao và phải có biện pháp xử lý ngay, không được để tình trạng luật đưa ra mà nghị định hướng dẫn thực thi lại chưa có.
Trong số 20 nghị định và một quyết định cần xử lý thì có nghị định quy định chính sách đặc thù về giống, vốn và công nghệ trong phát triển nuôi trồng, khai thác dược.
Liệu theo quy định tại điểm b khoản 3 điều 10 Luật Dược được giao cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn soạn thảo hướng dẫn thì đã quá hạn 5 tháng 23 ngày tính đến thời điểm kiểm tra.
Giải trình về sự chậm trễ này, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết do luật quản lý còn quá mới nên khó trong việc phân công nhiệm vụ.
Bắt đầu thành lập được cái 4 tháng sau thì theo đến cái thời hạn trình thì mới thành lập được cái này.
Rất là khó khăn cho cái việc bộ trong việc xây dựng cái nghị định mà bộ trước đây chưa hề tham gia công tác quản lý.
Trong quá trình mà thực hiện cái nhiệm vụ này thì gặp những cái khó khăn là vấn đề nó cũng dược liệu thì nó là vấn đề là chúng ta thì dân gian thì đã có từ xưa rồi, nhưng mà đi vào quản lý và nghiên cứu nó thì cũng còn rất là ít những cái tài liệu. Chính vì cái điều đó.
Quá trình mà xây dựng cái nghị định này thì cũng có rất nhiều những khó khăn. Và đặc biệt là trong cái khái niệm về dược liệu ấy, thì lại có ba cái thành tố mà cấu thành, đó là cây trồng.
Nấm, vi sinh vật, rồi động vật và khoáng vật. Thì Bộ Nông nghiệp thì nắm về cây trồng và vật nuôi thì có chỉ đạo, nhưng mà cây trồng vật nuôi để làm dược liệu thì từ xưa đến giờ chưa quản lý cái này.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ yêu cầu giải trình báo cáo và cam kết thời gian thực hiện, liên quan đến các bộ phối hợp thì yêu cầu các bộ tạo điều kiện để bộ chủ trì hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Và cái thời gian này là thời gian cam kết. Hôm nay không có lãnh đạo bộ.
Nhưng các đồng chí thay mặt.
Cho bộ dự đây, các đồng chí cam kết thì các cam kết này là cam kết đăng tải trên báo chí.
Rõ các đồng chí biết mà không thực hiện được thì bộ trưởng phải chịu trách nhiệm trước công luận.
Chúng ta rất minh bạch cái này thôi, rất minh bạch, không có gì giấu giếm cả.
Vì đây là vấn đề rất quan trọng. Và chính phủ kiến tạo mà không dựa vào thể chế là không thể điều hành được, không hiệu quả được.
Quốc hội kỳ tới sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 5.
Tại kỳ họp này, nội dung thực hiện các nghị định có hiệu lực thi hành sẽ phải trả lời chất vấn trước Quốc hội và liên quan đến bộ nào thì bộ trưởng đó sẽ phải trả lời trước Quốc hội.
Theo Bộ trưởng Mai Tiến Dũng, để các văn bản có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 tới đi vào cuộc sống thì các văn bản hướng dẫn sẽ phải ban hành từ ngày 15 tháng 5.